Tiếp tục thông tin về tình hình căng thẳng leo thang giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Nội các an ninh Israel đã chính thức thông báo nước này đang trong tình trạng chiến tranh.
Đồng thời tuyên bố sẽ thực hiện nhiều hoạt động quân sự tại Gaza trong những ngày tới.
Sau ngày thứ hai xảy ra xung đột, chính quyền Israel cho hay số người thiệt mạng tại nước này đã tăng lên hơn 600 người.
Hơn 100 người Israel bị Hamas bắt giữ, ngoài ra còn có hơn 2.000 người bị thương.
Một số người trong tình trạng nguy kịch.
Lực lượng phòng vệ Israel cho hay, đa số các chiến dịch quân sự quan trọng tại các cộng đồng gần dải Gaza đã kết thúc.
Các cư dân ở miền Nam đang được sơ tán đến miền trung Israel.
Trong khi đó, Bộ Y tế tại dải Gaza thông báo số người thiệt mạng tại đây tăng lên 313 người.
Trong khi 1.990 người bị thương.
Theo cơ quan cứu trợ và việc làm cho người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc.
Ít nhất 20.000 người Palestine từ nhiều tỉnh của dải Gaza đã phải rời đến các trường học thuộc cơ quan này.
và dự kiến số người thiệt mạng
Số người di tản sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.